Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thị Thu Loan, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại khu 7.
Xã Bảo Yên, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ về tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.